Thưa quý vị và các bạn, thực hiện sự chỉ đạo của Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Nhiều hội liên hiệp phụ nữ các địa phương đã xây dựng mô hình phụ nữ khuyết tật tự lực nhằm hỗ trợ.
Chị em khuyết tật phát huy khả năng, năng lực của bản thân, vươn lên hòa nhập tốt với cuộc sống.
Đồng thời tự tin, chủ động nắm bắt cơ hội trên các lĩnh vực để cải thiện và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần.
Việc thành lập mô hình này tại các địa phương đã cho thấy ý nghĩa thiết thực và cần được nhân rộng của mô hình này.
Ngày nào cũng vậy, cứ từ đầu giờ sáng tới cuối giờ chiều.
Các thành viên của lớp học may đặc biệt này.
Lại chăm chỉ, miệt mài học tập và làm việc.
Học viên chủ yếu là chị em phụ nữ khuyết tật đến từ các thôn xóm trong khu vực này và cả những vùng miền khác.
Còn giáo viên là những người đã có lâu năm gắn bó với nghề làm may.
Có xưởng may và có cùng một mong muốn là giúp đỡ chị em phụ nữ khuyết tật có được cái nghề.
Để có thể tự lực lo cho chính mình và gia đình.
Vợ chồng anh Nguyễn Văn Ngàn và.
Chị Nguyễn Thị Hằng ở thôn Vĩnh Trung, xã Đại Áng, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đã có 25 năm gắn bó với nghề làm may.
Chị Nguyễn Thị Hằng vốn cũng là một phụ nữ khuyết tật, bởi vậy mà hơn ai hết.
Hai vợ chồng anh rất thấu hiểu những khó khăn, vất vả mà một người phụ nữ khuyết tật phải trải qua.
Ngay khi huyện Thanh Trì của thành phố Hà Nội thành lập Hội Người khuyết tật huyện Thanh Trì.
Rồi thành lập Hội Phụ nữ khuyết tật huyện Thanh Trì.
Hai vợ chồng anh đã quyết định tham gia.
Gia vào mô hình phụ nữ khuyết tật tự lực để giúp chị em phụ nữ khuyết tật nơi đây học nghề.
Và tìm kiếm các cơ hội việc làm trên địa bàn.
Có lợi thế là có sẵn cơ sở vật chất, trang thiết bị máy móc.
Nên không chỉ giúp chị em phụ nữ khuyết tật học nghề.
Vợ chồng anh còn tạo điều kiện cho những người ở xa có thể ăn nghỉ ngay tại cơ sở của mình.
Mà không hề mất một khoản chi phí nào.
Vợ chồng tôi quyết định chào đón những cái đối tượng.
Chị em khuyết tật để vào dạy nghề cho họ cũng như là tạo việc làm cho họ.
Bởi bản thân là chúng tôi cũng là những người khuyết tật.
Và sống ở cái vùng nông thôn thì cái điều kiện kinh tế nó rất là khó khăn.
Với người lành cũng đã khó rồi, với người khuyết tật thì càng khó khăn hơn.
Bởi vậy thì chúng tôi cũng có cái xưởng may cũng như là có sẵn cái nghề.
Thì mới quyết định là mở một cái những cái lớp.
May gọi là thiện nguyện để mà giúp đỡ cho các bạn có được cái công việc.
Mà để cho các bạn ấy mưu sinh trong cuộc sống.
Để cho cuộc sống các bạn đỡ khó khăn và hòa nhập vào cộng đồng hơn.
Nhiều bạn rất là rút rát nhưng mà khi đến đây thì lại rất là cởi mở.
Khi mà mình giảng dạy cái buổi học cho những người phụ nữ khuyết tật.
Là để mang đến giúp cho họ có một công việc làm ổn định.
Và đỡ gánh nặng cho.
Gia đình, cho cả cộng đồng xã hội.
Mong các bạn ấy rất là có một cái việc để thứ nhất là nuôi được bản thân mình nữa.
Và các bạn thì cũng rất là vui và rất là thích học.
Những người phụ nữ khuyết tật dù khiếm khuyết một phần cơ thể.
Và phải đối mặt với nhiều khó khăn, mất mát.
Nhưng họ vẫn kiên cường đi qua sóng gió, trở thành người có ích cho xã hội.
Phần đông phụ nữ khuyết tật.
Thường muốn vươn lên, vượt qua sự bất hạnh của mình.
Và họ bắt đầu bằng chính việc tìm đến nhau, cùng sinh hoạt và nâng đỡ nhau.
Nhiều số phận tưởng như bế tắc không lối thoát.
Nhưng đã đứng vững được nhờ sự chia sẻ và giúp đỡ đầu tiên.
Từ chính người đồng cảnh.
Và việc tạo việc làm thường xuyên thông qua mô hình phụ nữ khuyết tật tự lực.
Đã góp phần không nhỏ giúp họ khẳng định giá trị bản thân.
Có thêm nghị lực để vươn lên chính mình, đóng góp cho xã hội.
Các nhóm tự lực không chỉ đem lại cho phụ nữ khuyết tật việc làm.
một cuộc sống ổn định mà còn đem lại cho họ sức mạnh.
Nghị lực và một cuộc sống hòa nhập, hạnh phúc.
Lúc tôi chưa đi làm thì là chồng tôi đưa tiền cho tôi tiêu.
Hết thì chồng tôi lại đưa, nhưng mà tôi cảm thấy cầm tiền của chồng tôi tiêu.
Thì cũng lúc hết cũng ngại ngại xin.
Thế cho nên tôi nghĩ là thôi thì mình đi tìm công ăn việc làm.
Chính đồng tiền của mình kiếm ra mình tiêu nó thoải mái hơn.
Là khi mình ngửa tay ra mình xin chồng.
Vào đây học thì cũng cảm thấy vui vẻ.
Mà lại cái thứ hai nữa là vào đây rất là hòa đồng.
Chị em không xích mích gì đâu, bảo ban nhau làm nhau ăn.
Không có ai tị nạnh gì với ai hết, việc của ai người đấy làm.
Được làm việc trong đây tôi cảm thấy rất thoải mái.
Và mọi người quý và tôn trọng tôi và tất cả như mọi người.
Như chị em trong nhà. Mong muốn của tôi là sau này tôi sẽ kiếm được tiền.
Trong quá trình mà mình dạy các bạn khuyết tật ấy.
Thì mình cảm nhận được rằng cái khả năng của các bạn khuyết tật.
Thì cũng không khác gì những người thường cả.
Họ cũng là những người rất bình thường.
Và thậm chí những cái khát vọng cũng như là những cái ước muốn của họ.
Và những cái mong muốn mà để mà tạo ra một cái cuộc sống tốt đẹp.
Cũng thậm chí nó còn hơn cả những người bình thường.
Họ xứng đáng được hưởng những cái điều mà những người phụ nữ khác được hưởng.
Người khuyết tật của họ cũng như là những cái bông hoa.
Chỉ có điều là nở sớm hay nở muộn.
Còn trong cuộc sống thì tôi nghĩ rằng là.
Người khuyết tật hay là người lành thì đều là những bông hoa đẹp cả.
Hội Phụ nữ khuyết tật huyện Thanh Trì là một trong số hai hội phụ nữ khuyết tật cấp quận huyện.
Được thành lập tại thành phố Hà Nội.
Hiện hội có 102 chị em là phụ nữ khuyết tật tham gia hoạt động.
Trong đó 3 phần là những chị em khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn và chưa có việc làm.
Vì vậy, để giúp đỡ những người phụ nữ khuyết tật trên địa bàn 15 xã và một thị trấn của huyện.
Hội Phụ nữ khuyết tật huyện Thanh Trì đã thành lập câu lạc bộ phụ nữ khuyết tật.
Nhằm giúp tạo ra một sân chơi cho phụ nữ khuyết tật trên địa bàn huyện.
Đồng thời tạo ra môi trường giúp chị em cùng nhau san sẻ những khó khăn, nặng nhọc.
Trong cuộc sống thường ngày.
Sau khi cái mô hình phụ nữ tự lực thì hầu như các chị em mà khi tham gia vào hội phụ nữ của huyện.
Thì các chị em đã tự tin lên rất là nhiều.
Có nhiều chị nói là phải cảm ơn hội rất là nhiều, tại vì từ ngày có hội thì chúng em mới dám tự tin ra ngoài.
Chứ ngày trước thì kể cả trong họ khi có đám giỗ, đám chạp chúng em cũng không dám đi ăn cỗ.
Cũng không bao giờ dám xuất hiện.
Nhưng hiện nay thì chúng tôi cũng mở rất là nhiều các cái khóa tập huấn đào tạo.
Cho các chị về cái kỹ năng sống, kỹ năng giao tiếp, kỹ năng ứng xử và dạy nghề tạo việc làm.
Cho nên một số chị em bây giờ rất là tự tin.
Khi đứng trước mặt mọi người thì họ không còn cảm thấy là họ cảm thấy họ e ngại hoặc là rụt rè.
Vì những cái vẻ ngoài khác biệt của mình so với những người khác.
Nhờ cái mô hình này mà nhiều chị em đã tự tìm kiếm được những cái mảnh đời riêng rất là vui cho mình.
Cũng qua đó thì cũng một số chị em đã làm giàu.

Cũng như là phát triển bản thân, nuôi dạy con cái rất chăm ngoan.
Mô hình nhóm hội hay câu lạc bộ phụ nữ khuyết tật tự lực là mô hình nhằm thu hút.
Tập hợp phụ nữ khuyết tật tham gia các tổ chức tự lực.
Qua đó hướng dẫn, hỗ trợ phụ nữ khuyết tật phát huy khả năng, năng lực của bản thân.
Vươn lên hòa nhập tốt với cuộc sống, tự tin.
Chủ động nắm bắt cơ hội trên các lĩnh vực để cải thiện và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần.
Đồng thời tạo mối liên kết giữa các chị em phụ nữ khuyết tật.
Tạo điều kiện để chị em được giao lưu, chia sẻ, trao đổi những kinh nghiệm.
Cũng như những khó khăn, cản trở mang đặc thù giới trong cuộc sống.
Hiện nay tại Việt Nam, đa số các tỉnh thành trên cả nước đều đã có các hội, nhóm, câu lạc bộ phụ nữ khuyết tật.
Không chỉ hỗ trợ phụ nữ khuyết tật phát huy được khả năng, năng lực của bản thân.
Mô hình này còn giúp phụ nữ khuyết tật nắm bắt được các chủ trương chính sách pháp luật của Đảng.
Nhà nước liên quan đến phát triển nghề nghiệp, khởi nghiệp, tập huấn nâng cao kiến thức.
Kỹ năng về lập thân, lập nghiệp, tạo việc làm, tiếp cận các nguồn lực để khởi nghiệp.
Tuy nhiên, để có thể thực hiện được hiệu quả mô hình này.
Thì những người tham gia vào nhóm hội hay câu lạc bộ phụ nữ khuyết tật thường phải vượt qua nhiều khó khăn.
Rào cản đôi khi lại phải bắt đầu bằng chính những rào cản đến từ phía gia đình phụ nữ khuyết tật.
Cái mô hình này rất là tốt cho các chị.
Người phụ nữ khuyết tật nhiều khi là gặp những cái khó khăn chính trong bản thân gia đình nhà họ.
Nhiều bố mẹ, anh chị đôi khi là vì cái tình thương yêu mà nghĩ là đã là khuyết tật thì nên ở nhà và không nên ra ngoài.
Nhiều khi là cũng cấm cản.
Chính vì vậy mà khi chúng tôi mà thành lập được câu lạc bộ phụ nữ khuyết tật.
Chúng tôi đã phải tổ chức rất là nhiều lớp tập huấn, đào tạo.
Cũng như là chúng tôi phải đến vận động gia đình, không những là làm tư tưởng.
Chúng tôi còn phối kết hợp với lại cả hội phụ.
Nữ của các xã để các chị đấy là những người cụm trưởng cụm dân cư.
Cũng như là hội phụ nữ của xã đến vận động gia đình và giảng phân tích.
Để gia đình hiểu rõ hơn về quyền và nghĩa vụ mà người phụ nữ khuyết tật được hưởng.
Cũng như là trách nhiệm của gia đình đối với lại cả người khuyết tật.
Có những cái tổ chức của người khuyết tật thì người ta có thể chia sẻ, có thể có niềm tin.
Và đặc biệt là vấn đề về dạy nghề nó cũng rất là hay.
Bởi vì dạy nghề nó không phải là những cái lớp truyền thống như chúng ta.
Mà người.
Tức là người này truyền nghề cho người kia, cái sự truyền nghề nó hay lắm.
Và những cái nghề truyền thống được phát huy.
Và từ đó thì niềm tin của người khuyết tật vào cái cộng đồng ngày càng tốt hơn.
Và như vậy người ta mới có thể vươn lên được.
Chăm lo cho phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Phụ nữ khuyết tật có thể nói là một trong những công tác trọng tâm của các cấp, ban, ngành.
Những chương trình nghề nghiệp được đưa đến cho phụ nữ khuyết tật.
Đều nhằm mục đích tạo điều kiện giúp các chị em có cơ hội được học tập.
Nâng cao kiến thức, kỹ năng cần thiết cũng như được học nghề, vay vốn, tạo việc làm phù hợp.
Bởi có việc làm, được làm chủ chính mình mới có thể giúp phụ nữ khuyết tật có thêm nghị lực.
Để tiếp tục cống hiến cho cộng đồng xã hội.
Và mô hình phụ nữ khuyết tật tự lực là mô hình thiết thực và ý nghĩa trong giai đoạn hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói.
Rào cản lớn nhất đối với lao động khuyết tật là sự mặc cảm về những khiếm khuyết của bản thân.
Khiến họ ngại xuất hiện nơi đông người hay đến những hội chợ việc làm để tìm việc.
Đối với những người phụ nữ khuyết tật thì rào cản này lại càng lớn hơn nhiều.
do đó cơ hội tiếp cận với các dịch vụ xã hội việc làm với họ lại càng trở nên khó khăn hơn
do đó cơ hội tiếp cận với các dịch vụ xã hội việc làm với họ lại càng trở nên khó khăn hơn

Thực tế cho thấy nhiều phụ nữ khuyết tật vẫn có những khả năng làm việc không thua kém gì với những người bình thường.

nhưng nỗi mặc cảm đã tước đi cơ hội của họ khiến họ phải chấp nhận một cảnh thất nghiệp

Và để đảm bảo quyền của người khuyết tật, đặc biệt là phụ nữ khuyết tật.
Công ước quốc tế và quyền của người phụ nữ khuyết tật ra đời đã có những quy định cụ thể đối với nhóm đối tượng là phụ nữ khuyết tật.
Theo Công ước Quốc tế về quyền của người khuyết tật, các quốc gia thành viên gia nhập công ước này, Quy thừa nhận rằng phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật.
Thường phải chịu những rủi ro lớn hơn cả trong gia đình và ngoài xã hội như bạo hành gia đình.
Bị thương tích hay bị lạm dụng, bị đối xử thờ ơ, bị ngược đãi hay bị bóc lột.
R. Thừa nhận rằng trẻ em khuyết tật cần được tận hưởng đầy đủ quyền con người, quyền tự do cơ bản công bằng như những trẻ em bình thường khác.
Và nhắc lại trách nhiệm mà các quốc gia thành viên tham gia Công ước quốc tế về quyền trẻ em phải thực hiện.
S nhấn mạnh yêu cầu lồng ghép giới vào tất cả các nỗ lực nhằm đẩy mạnh sự thụ hưởng đầy đủ quyền con người.
Và tự do cơ bản của người khuyết tật.
Điều 6, Phụ nữ khuyết tật quy định.
Các quốc gia thành viên của công ước này thừa nhận rằng phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật phải chịu sự phân biệt đối xử gấp nhiều lần.
Và do vậy, cần phải có những biện pháp để đảm bảo phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật được hưởng đầy đủ và công bằng quyền con người và các quyền tự do cơ bản.
Các quốc gia thành viên của công ước này cam kết thực hiện những biện pháp phù hợp để đảm bảo cho sự phát triển.
Tiến bộ và nâng cao vị thế của phụ nữ với mục đích đảm.

Công việc và nghề nghiệp.
A. Nghiêm cấm phân biệt đối xử trên tất cả các mặt có liên quan đến vấn đề việc làm.
Bao gồm điều kiện tuyển dụng, công tác tuyển dụng và việc làm, quá trình làm việc, cơ hội thăng tiến trong nghề nghiệp và các điều kiện làm việc an toàn và lành mạnh.
B. Bảo hộ quyền có điều kiện làm việc công bằng và thuận lợi.
Bao gồm cả cơ hội làm việc bình đẳng và được trả lương công bằng cho những công việc có giá trị như nhau.
Được làm việc trong những điều kiện an toàn và lành mạnh.
Bao gồm cả việc được bảo vệ khỏi sự lạm dụng và được bồi thường cho những tổn thất về tinh thần của người khuyết tật trên cơ sở bình đẳng như những người khác.
C. Đảm bảo người khuyết tật có thể thực hiện quyền lao động và công đoàn bình đẳng như những người khác.

thapsangniemtin@nhandan.org.vn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.